Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Tại phiên thảo luận, vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau về việc có hay không quy định hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sửa đổi lần này.
Theo thống kê, Việt Nam hiện nay có khoảng 5 triệu hộ kinh doanh cá thể, chiếm tới 30% GDP, là bộ phận quan trọng của nền kinh tế quốc dân.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng với vị trí quan trọng rất cần thiết nâng từ nghị định lên thành luật để hộ kinh doanh có địa pháp lý cao hơn.
Tuy nhiên, mặc dù hộ kinh doanh được pháp luật quy định bình đẳng với các loại hình kinh doanh khác, nhưng đa số hộ kinh doanh hoạt động theo hộ gia đình, quy mô nhỏ nên cần tách quy định hộ kinh doanh thành luật riêng để quản lý chặt chẽ hơn.
Việc đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sẽ không bao hàm hết nội dung hướng dẫn riêng để quản lý.
Thống nhất với quan điểm không đưa vào dự án luật doanh nghiệp các điều liên quan đến hộ kinh doanh. Trước tiên, tôi xin bày tỏ sự đánh giá cao những nỗ lực của cơ quan soạn thảo trong việc tiếp thu rất xác đáng. Tuy nhiên, một số ý kiến nhất trí đưa nội dung quy định về hộ kinh doanh vào dự thảo luật lần này, vì xét về bản chất thì việc quy định một chương về hộ kinh doanh trong dự thảo luật chỉ là việc bổ sung, Theo dõi phản ánh của địa phương, tôi cũng thấy cộng đồng doanh nghiệp Bắc Giang cũng đồng tình rất cao với những vấn đề sửa đổi, cho rằng nội dung sửa đổi sẽ hỗ trợ tham góp của các đại biểu. hoàn thiện, cụ thể hóa các quy định chung đã có về hộ kinh doanh.
Sửa đổi lần này chỉ là bước tiếp tục cụ thể hóa, bổ sung, hoàn thiện các quy định cần thiết.
Để chính danh hóa, luật hóa một số nội dung hỗ trợ bảo vệ loại hình tổ chức kinh doanh này, để hộ kinh doanh phát huy tốt hơn tiềm năng và đóng góp tích cực hơn nữa vào nền kinh tế, cũng như tăng cường trách nhiệm, vai trò của loại hình tổ chức kinh doanh này trong việc thực hiện nghĩa vụ đối với nhà nước, với người lao động.
Một nội dung khác cũng nhận được nhiều ý kiến tại phiên thảo luận là quy định về thông báo mẫu dấu của doanh nghiệp.
Một số ý kiến đề nghị duy trì quy định về thông báo mẫu dấu cho cơ quan đăng ký kinh doanh như luật hiện hành để bảo đảm việc cơ quan quản lý nhà nước có thể kiểm soát được các hóa đơn, chứng từ trong việc kê khai thuế, tránh phát sinh tranh chấp, lừa đảo trong các hợp đồng dân sự.